Sáng nay ngày 17 tháng 8, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Lạng Sơn.
Đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Lương Văn Chi.
Đồng chí Lương Văn Chi là người dân tộc Tày, sinh ngày 17 tháng 8 năm 1910 tại bản Hẻo, xã Mỹ Liệt.
Tổng Mỹ Liệt, Châu Văn Uyên, nay là xã Trấn Ninh, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Cuộc đời, sự nghiệp cách mạng và tấm gương hy sinh anh dũng của đồng chí Lương Văn Chi.
Cho sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc, là biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Giai đoạn 1930-1945, mãi mãi là niềm tự hào của Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì cho Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc huyện Văn Quan, quê hương của đồng chí.